Các bạn, con tàu kiểm ngư KN 490 đưa đoàn công tác số 5 đến Trường Sa đúng vào dịp kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng quần đảo Trường Sa, 29 tháng 4 năm 1975, 29 tháng 4 năm 2019. 44 năm đã qua và được sự quan tâm của cả nước, Trường Sa ngày nay đã ngày càng thay đổi diện mạo và đời sống, tạo tâm lý yên tâm phấn khởi giúp cho người dân vươn khơi bám biển. Cán bộ chiến sĩ luôn chắc tay súng bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, phần lãnh thổ lãnh hải thiêng liêng của Tổ quốc trên.

Chắc tay súng, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Mọi người hãy yên tâm và tin tưởng vào chúng tôi. Chúng tôi luôn đoàn kết và quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ Đảng, Nhà nước, quân đội, quân chủng và nhân dân giao phó. Đất liền và những bà con kiều bào nước ngoài hãy yên tâm vào sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc dưới sự lãnh đạo của Đảng, chung sức chung lòng của nhân dân cả nước, của góp sức của kiều bào nước ngoài và đoàn kết quyết tâm cao của chiến sĩ bảo vệ chủ quyền biển đảo thì sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc nhất định sẽ thành công. Nghe tiếng ngân nga du lòng ta bao lời ca quê nhà, đây Trường Sa kia Hoàng Sa, quần đảo tím hiên ngang thiên hùng ca ngời sáng. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua. Tuần qua, tại trụ sở Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có cuộc hội đàm với ngài Vladimir Voronkov, Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách phòng chống khủng bố. Thời gian tới, Việt Nam cam kết tiếp tục tăng cường nỗ lực quốc gia, hợp tác quốc tế, triển khai các nghị quyết trong thực hiện chiến lược chống khủng bố toàn cầu của Liên Hợp Quốc, sẵn sàng đăng cai các hội nghị quốc tế về kiểm soát biên giới phòng chống khủng bố, tích cực tham gia các dự án, sáng kiến chia sẻ kinh nghiệm trong quản lý an ninh hàng không, phòng chống khủng bố. Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã tới thăm và làm việc với phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc và tới thăm, nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ. Trong khuôn khổ chuyến thăm Hoa Kỳ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có cuộc hội đàm với ngài David Bernhardt, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hoa Kỳ. Thời gian qua, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Hoa Kỳ đã đạt nhiều kết quả quan trọng trên nhiều lĩnh vực, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước. Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng David Bernhardt đã ký bản ghi nhớ về chống mua bán trái phép động thực vật hoang dã giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Hoa Kỳ. Trong khuôn khổ chuyến thăm Hoa Kỳ, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã hội đàm với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ phụ trách chính trị David Hale và có cuộc hội đàm với Thứ trưởng Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ David Peacock. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện kế hoạch SH09 về phối hợp phòng chống ma túy qua biên giới Sơn La và
Các tỉnh Bắc Lào, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị với trách nhiệm được giao trong giai đoạn tới, Công an tỉnh Sơn La và Công an các tỉnh Bắc Lào cần tiếp tục chủ động, đoàn kết, hiệp đồng tác chiến, nâng tầm tham mưu và triển khai các phương án kế hoạch phòng chống và kiểm soát ma túy nhằm giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, góp phần xây dựng tuyến biên giới Việt Lào hòa bình, hữu nghị, mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững. Tuần qua, phát biểu tại lễ kỷ niệm 5 năm thành lập Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị thời gian tới, học viện cần quan tâm đến xây dựng, phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng, uy tín, ngang tầm nhiệm vụ. Tiếp tục phát huy vai trò trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị Công an Nhân dân.

Và chỉ thị số 04 của Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Cần chú trọng xây dựng, củng cố các mô hình, phần việc phù hợp với đặc điểm từng lực lượng, đơn vị.
Đồng thời xây dựng những bộ chỉ số dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện và lượng hóa được kết quả thực hiện.
Hoàn thiện các quy định về chuẩn mực, đạo đức, lối sống, tiêu chí văn hóa công sở.
Văn hóa giao tiếp của từng lực lượng, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh.
Tổ chức hội nghị công an lắng nghe ý kiến nhân dân, khảo sát đưa ra giải pháp.
Để nâng cao chỉ số đánh giá mức độ hài lòng của nhân dân đối với lực lượng công an.
Trong tuần qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại lễ trao tặng 300 camera phát hiện nhiệt cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Việt Nam.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Điện tử Việt Nam trao tặng.
Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chủ trương.
Xã hội hóa, vận động các tổ chức cá nhân đồng hành cùng nhà nước và Bộ Công an.
Trong việc trang bị phương tiện, thiết bị cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời đề nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như các đơn vị tiếp nhận, sử dụng sản phẩm có hiệu quả, nâng cao năng lực chiến đấu.
Giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ, tai nạn, sự cố gây ra.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết 3 tháng triển khai bố trí công an xã chính quy.
Trên địa bàn tỉnh Kon Tum, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá cao kết quả đạt được trong việc phối hợp thực hiện giữa công an tỉnh và chính quyền địa phương.
Trong công tác bố trí công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã.
Đồng thời cũng nhắc nhở lực lượng công an chính quy khi về địa bàn.
Phải gần dân, coi mình là con em của nhân dân, có những biện pháp khắc phục những khó khăn.
Đẩy mạnh công tác phối hợp với các đơn vị có liên quan để thực hiện hiệu quả.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, nhất là ở các cơ sở.
Cũng trong tuần qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự lễ khánh thành đài kỷ niệm cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam.
thời kỳ kháng chiến chống mỹ cầu nước một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Và họp mặt kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Công trình được xây dựng trên quảng trường Học viện An ninh Nhân dân.
Thể hiện tấm lòng tri ân đối với hơn một vạn cán bộ công an chi viện.
Cho chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định đài kỷ niệm là một công trình.
Có ý nghĩa biểu tượng và mang giá trị nhân văn sâu sắc.
Ghi nhớ về tinh thần chiến đấu ngoan cường, mưu trí dũng cảm.
Của các cán bộ công an tri viện.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Lợi dụng sự quen biết, đối tượng Nông Thị Nga trú tại phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Đã thực hiện giao dịch mua bán và không thanh toán đủ số tiền.
Cho đối tác nhằm chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Với tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Nga.
Năm tù giam trong phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng của vụ án, từ tháng 10 năm 2014 cho đến tháng 2 năm 2015.
Qua sự giới thiệu của Nguyễn Thị Thủy ở thành phố Cao Bằng.
Nguyễn Thị Dung, chú huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Đã giao dịch mua bán gạo với Nông Thị Nga chỉ thông qua điện thoại.
Và không có giấy tờ.
Mỗi lần chuyển gạo lên Cao Bằng cho Nga thì Dung không trực tiếp giao gạo.
Mà chỉ đạo cho ba kế toán của Dung tại cảng Hải Phòng.
Là Nguyễn Thị Huyên, Phùng Văn Quyết và Vũ Văn Dân.
Thuê xe vận chuyển gạo lên Cao Bằng cho Nga.
Và cụ thể, Dung đã chuyển tất cả 33 xe gạo cho Nông Thị Nga.
Với tổng trọng lượng là gần 2 triệu tấn.
Giá trị tổng số tiền là gần 21 tỷ đồng.
Nông Thị Nga đã chuyển trả cho Dung tổng số tiền là hơn 15 tỷ đồng.
Số tiền còn lại Nga đã chiếm đoạt của Nguyễn Thị Dung là hơn 5,5 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nông Thị Nga mức án 16 năm tù giam.
Vào ngày hôm nay 28 tháng 4, toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 20 người, bị thương 18 người.
Và đều là tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Không xảy ra tai nạn.
So sánh với ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 của năm ngoái.
Tai nạn giao thông không tăng giảm số vụ.
Tăng 6 người chết, tức là tăng 42.
Tăng một người bị thương tức là tăng 5,9.
Như vậy là sau 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cả nước đã xảy ra 44 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 36 người, bị thương 33 người.
So sánh với 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 của năm ngoái.
Tai nạn giao thông của năm nay đã tăng 10%.
Số người chết tăng 34.
Người bị thương tăng ba mươi.
Về công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã phát hiện xử lý 3.508 trường hợp vi phạm.
Phạt 3 tỷ 560 triệu đồng.
Tạm giữ 22 ô tô, 423 mô tô, 413 giấy tờ các loại.
Cũng trong ngày hôm nay.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã nhận được 15 cuộc.
Gọi và tin nhắn của người dân.
Phản ánh về việc tăng giá vé, nhồi nhét hành khách.
trở quá số người quy định.
Và tình trạng ùn tắc giao thông.
Tại một số tuyến đường.
Thu hút đông đảo du khách.
Bên cạnh mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng.
Tại các điểm du lịch biển trong dịp nghỉ lễ và mùa du lịch.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại đây cũng được hết sức chú trọng.
Đặc biệt là tại các cơ sở kinh doanh.
Như là nhà nghỉ, khách sạn và quán ăn, nhà hàng.
Là những nơi tập trung đông người.
Và sử dụng nhiều vật liệu dễ bắt cháy.
Và để công tác phòng cháy chữa cháy.
Đạt được hiệu quả cao nhất.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Thanh Hóa đã tăng cường công tác.
Thanh kiểm tra cũng như là nâng cao hiệu quả tuyên truyền.
Thay đổi trong nhận thức của các chủ cơ sở kinh doanh.
Về phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách và người dân.
Khu du lịch Sầm Sơn, thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Có hàng trăm nhà nghỉ, khách sạn, nhà hàng lớn nhỏ hoạt động.
Nhằm phục vụ nhu cầu du lịch của du khách.
Nơi đây luôn tập trung nhiều người.
Nhu cầu sinh hoạt cũng như sử dụng điện lớn.
Nên nguy cơ cháy, nổ rất cao.
Chính vì vậy, bản thân chủ cơ sở.
Cần nhận thức và có trách nhiệm.
Trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại chính cơ sở của mình.
Tránh để xảy ra những vụ hỏa hoạn đáng tiếc.
Nhà hàng thì luôn luôn đề cao cái vấn đề gọi là an toàn lên hàng đầu.
Cho nên là cái vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Đối với nhà hàng thì luôn luôn được tất cả nhân viên.
Cũng như là ban lãnh đạo nhà hàng là.
Rất là coi trọng và thường xuyên kiểm tra.
Cũng thường xuyên cập nhật những cái kiến thức.
Cũng như là cái kỹ năng mới mà bên phòng cháy chữa cháy.
Nhà hàng cũng trang bị các thiết bị rất là hiện đại.
Và đúng tiêu chuẩn.
Lúc nào cũng nằm trong tình trạng sẵn sàng.
Có thể sử dụng được.
Ngoài những cơ sở đã chấp hành nghiêm chỉnh.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Qua công tác kiểm tra.
Nhắc nhở và tuyên truyền.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cũng phát hiện một số cơ sở nhà hàng.
Khách sạn chưa đáp ứng được.
Trong việc trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy cần thiết.
Sau khi kiểm tra.
Cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Sầm Sơn.
Đã nêu rõ những thiếu sót.
Cũng như các thiết bị còn thiếu với chủ cơ sở.
Báo cáo chị thì.
Vừa rồi đoàn kiểm tra cũng đã được chị dẫn đi.
Tham quan các khu vực trong cơ sở của mình.
Chị thì qua công tác kiểm tra thực tế thì.
Kiểm tra có nhắc nhở mình một số cái.
Sai phạm như thế này.
Thứ nhất là về cái sổ theo dõi an toàn phòng cháy cháy đấy.
Đề nghị các chị là có ghi chép thường xuyên.
Các hoạt động của cơ sở có liên quan đến công tác phòng cháy cháy.
Thứ hai là báo chị là.
Trên đường và lối thoát nạn của hai cầu thang bộ của mình ấy.
Đề nghị các chị là trang bị.
Hệ thống đèn chiếu sáng khẩn cấp.
Và đèn chỉ dẫn thoát nạn exit bổ sung.
trang bị bổ sung phương tiện phòng cháy chữa cháy
Khu vực nhà ăn của khách sạn.
Cũng như là khu vực bếp.
Đảm bảo là khắc phục.
Tình huống là bất chợt có thể ra.
Khi được cán bộ cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy nhắc nhở.
Chủ cơ sở đã tiếp nhận và lắng nghe.
Những thiếu sót và hứa sẽ khắc phục.
Qua công tác kiểm tra của đoàn.
Các anh em của liên đoàn.
Thì khách sạn chúng tôi sẽ nghiêm túc.
Thực hiện và tiếp thu những.
Sai phạm của mình và xin hứa sẽ.
Sửa chữa cho lần sau.
Tại khu du lịch Hải Tiến.
Hoàng Hóa, công tác kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở kinh doanh.
Nhà nghỉ, khách sạn.
Cũng được triển khai liên tục và rộng rãi.
Nhằm thắt chặt hơn nữa về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tránh sự việc đáng tiếc xảy ra.
Qua công tác kiểm tra.
Cả những cơ sở khách sạn lớn.
Cũng còn tồn tại những thiếu sót.
Về trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Một số các họng nước vách tường.
Mình đang còn trong quá trình bảo dưỡng.
Trước khi mà đưa vào khai thác.
Thì mình phải bổ sung.
Bổ sung các lăng vòi.
Khi mà mình đưa ra bảo dưỡng.
Mình phải trả lại cho vị trí cũ.
Đảm bảo về số.
Lượng và chất lượng.
Để đảm bảo cho công tác phòng cháy cháy.
Trong cái quá trình mình khai thác.
Sử dụng khi mà bắt đầu bước vào cái mùa du lịch.
Thời gian qua.
Ghi nhận trên địa bàn cả nước.
Diễn biến các vụ cháy nổ xảy ra hết sức phức tạp.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Do đó, ngoài sự chủ động tích cực.
Của lực lượng chức năng.
Người dân, doanh nghiệp trên địa bàn.
Cũng cần nâng cao ý thức phòng cháy.
Từ những chi tiết nhỏ nhất.
Hạn chế tối đa sự xuất hiện của giặc lửa.
Đảm bảo cho người dân và du khách.
Khi lưu trú.
Sau hơn 7 năm được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt.
Dự án đầu tư xây dựng công trình.
Bệnh viện đa khoa 1.000 giường.
Tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Trên cơ sở diện tích của Bệnh viện Đa khoa Mê Linh cũ.
Vẫn chưa được triển khai.
Toàn bộ diện tích và cơ sở hạ tầng vật chất.
Gần như bỏ hoang gây lãng phí nghiêm trọng.
Và dự án đắp chiếu.
Chính là câu gọi ví von của người dân nơi đây.
Khi được hỏi về vấn đề này.
Phản ánh của phóng viên. Hơn 12 hecta đất bị bỏ hoang.
Cơ sở hạ tầng cũ xuống cấp.
Trong khi đó, niềm mong mỏi.
Nhiều năm qua của người dân.
Về một bệnh viện đa khoa 1.000 giường.
Thì dự án này vẫn chỉ nằm trên giấy.
Mình cảm thấy nó lãng phí.
Nghĩa là nó tóm lại nó không hợp lý.
Rất là muốn là có một cái bệnh viện lớn.
Ở khu vực mình không?
Thứ nhất là tiện cho cái công việc.
Thăm khám chữa bệnh.
Để giúp cho đời sống bà con.
Để không thế thì nó tóm lại là không được.
Cái chỗ bệnh viện đấy.
Bảo xây dựng nghìn giường.
Thế bây giờ bảo xây dựng nghìn giường.
Mà không phải xây dựng bỏ không đấy.
Bây giờ đất nông nghiệp thì dân có sản xuất.
Bỏ lãng phí.
Yêu cầu nhà nước bây giờ xây dựng 1.000 giường về đấy.
Cho dân chúng tôi nửa miền Bắc này.
Chúng tôi tập trung vào đấy khỏi về Hà Nội.
Về Hà Nội rất chật mà rất khổ.
Lô đất với diện tích hơn 12 hecta này.
Thuộc xã Đại Thịnh và Tam Đồng.
Huyện Mê Linh, Hà Nội.
Đây từng là bệnh viện đa khoa huyện Mê Linh cũ. Năm
Lô đất này được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Phê duyệt dự án đầu tư xây dựng công trình.
Bệnh viện đa khoa 1.000 giường.
Nhằm giảm mật độ và giảm tải số giường bệnh.
Của các bệnh viện trong nội thành.
Góp phần nâng cao chất lượng công tác chăm sóc.
Sức khỏe nhân dân thủ đô Hà Nội.
Và các vùng lân cận.
Mục đích của dự án này nhân văn là thế.
Tuy nhiên, hơn 7 năm trôi qua.
Toàn bộ diện tích này gần như bị bỏ hoang.
Gây lãng phí về quỹ đất.
và cơ sở hạ tầng nghiêm trọng.
Và bệnh viện đa khoa cũ vẫn phải cắt cử.
Bảo vệ trông nom khu đất hàng ngày.
Sau khi bệnh viện chuyển đi.
Đơn vị là vẫn duy trì.
Là bảo vệ trông nom.
Các cơ sở vật chất.
Còn lại ở.
Nơi bệnh viện.
Cũ bây giờ.
Bản thân tôi thì cũng thấy cơ sở.
Khi bệnh viện chuyển đi.
Thì thấy có.
Nhiều những cái.
Bà con dân nhìn vào đấy.
Có rất nhiều ý kiến.
Và thậm chí có ý kiến.
Người ta xuống xã rất bức xúc.
Đề nghị tại sao?
Để đất bỏ không như thế.
Với cái góc độ chúng tôi là cấp cơ sở.
Thì thấy sự thực như vậy.
Cho nên hôm nay các đồng chí về.
Sự quan tâm đồng chí.
Thì thay mặt.
Các đồng chí lãnh đạo.
Chính quyền địa phương.
Và nhân dân.
Cũng như cử tri.
Rất đề nghị.
Các đồng chí.
Cũng như các cấp.
Tiến độ.
Nếu mà cái dự án này.
Có thực thi.
Là bệnh viện 1.000 giường.
Có khả thi.
Thì đề nghị.
Là đẩy nhanh.
Độ.
Còn nếu mà khả thi.
Thì cũng đề nghị thu hồi lại.
Để coi làm việc khác.
Dự án nằm trên giấy.
Không còn là điều.
Xa lạ với nhiều vùng.
Người dân thì không có.
Đất sản xuất.
Còn những bãi đất vàng.
Bị bỏ hoang.
Thì lại cứ nằm.
Y, bất động.
Trách nhiệm của cơ quan.
Quản lý đến đâu.
Và liệu dự án.
Có được triển khai.
Như lúc ban đầu.
Chúng tôi sẽ tiếp tục.
Thông tin gửi tới quý vị.
Và các bạn.
Vào các bản tin tiếp theo.
Chỉ còn hơn một tuần nữa.
Là kỷ niệm 65 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và đây cũng là.
Đang thời điểm.
Nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5.
Lượng du khách đến tham quan.
Tại các điểm di tích.
Chiến trường Điện Biên Phủ.
Từ sáng sớm.
Đã có hàng nghìn du khách.
Điểm tham quan.
Tại các điểm di tích.
Chiến trường Điện Biên Phủ.
Như đồi A1.
Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Hầm Đờ Cát.
Tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sở Chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ.
Du khách đến đây.
Không chỉ là những cựu chiến binh.
Mà còn có cả các thế hệ thanh niên.
Và ai cũng trong tâm trạng.
Bồi hồi xúc động.
Khi được đến thăm những di tích.
Gắn với chiến thắng hào hùng.
Của quân và dân ta.
Cách đây 65 năm.
Để đáp ứng nhu cầu.
Cho khách tham quan.
Ngành du lịch tỉnh Điện Biên.
Cũng đã huy động đội ngũ.
Thuyết minh viên.
Tăng cường tại các điểm di tích.
Tổ chức lớp đào tạo.
Tập huấn nghiệp vụ.
Bồi dưỡng kiến thức.
Về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đồng thời chú trọng công tác.
Trùng tu, tôn tạo.
Xây dựng cảnh quan.
Xanh sạch đẹp.
Tại các điểm di tích.
Trưng bày thêm nhiều hiện vật.
Tại bảo tàng.
Theo thống kê.
Từ bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Chỉ tính riêng.
Ngày nghỉ lễ đầu tiên.
hai mươi bảy tháng bốn
Đã có hơn 5.600 lượt khách tham quan.
Tại các điểm di tích.
Trong những ngày tiếp theo.
Lượng du khách tham quan.
Còn tăng mạnh.
Do gần với kỷ niệm 65 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
ngày bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
ngày bảy tháng năm năm hai nghìn mười bốn